Chia tay với những ngày Tết thời tiết đẹp, thì từ tối qua và ngày hôm nay ngày 4 tháng 2.
Hầu hết các tỉnh thành trên cả nước đã xuất hiện mưa nhỏ, mưa, miền Bắc trở lạnh với nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ C.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, hôm nay mùng 4 tháng 2, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường.
Các tỉnh Bắc Bộ có mưa vài nơi vào sáng sớm, nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ C.
Các tỉnh thuộc khu vực Nam Bộ có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tại thủ đô Hà Nội trời nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ và sương mù, nhiệt độ thấp nhất từ khoảng 18 đến 21 độ C.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục ở khoảng 5 đến 8 độ Vĩ Bắc.
Nên khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa và vùng biển Bình Thuận đến Cà Mau đã có mưa rào và rông mạnh.
Trong ngày và đêm nay, ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa và vùng biển Bình Thuận đến Cà Mau.
Tiếp tục có mưa rào và rông mạnh. Trong cơn rông cần đề phòng có lốc xoáy và gió giật mạnh.